Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, đầu năm 2020, sau khi bị lực lượng công an các tỉnh Tây Nguyên đấu tranh quyết liệt.
Giáo hội Tin lành Đấng Christ Việt Nam hay còn gọi là ECCV, một tổ chức phản động đội lốt tôn giáo.
Được Ihinie và các đối tượng phun rô lưu vong tại Mỹ móc nối với số đối tượng trong nước dựng lên bị tan rã.
Tuy nhiên, với ý đồ sử dụng vấn đề tôn giáo như một chiêu bài chính trị để chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Xuyên tạc vu khống Việt Nam đàn áp tự do tôn giáo, vi phạm dân chủ nhân quyền.
Các thế lực thù địch và Phun Rô Lưu Vong tìm mọi cách để phục hồi lại tổ chức phản động dưới vỏ bọc tôn giáo này.
Tháng 9 năm 2020, một tổ chức mới có tên gọi Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Viết tắt là CHPC được sáng lập do Aga cầm đầu với vai trò mục sư.
Cũng từ đây.
Âm mưu thâm độc, ảo tưởng về một nhà nước ly khai tự trị của Phun Rô Lưu Vong được dựng lên một cách đầy đủ hơn.
Chúng tôi sẽ gửi đến quý vị cái nhìn toàn diện về quá trình hình thành, phương thức hoạt động.
Của các đối tượng cầm đầu tổ chức Phun Rô Lưu Vong này trong chương trình Góc nhìn sự thật ngay sau đây.
Sau khi ý đồ phục hồi Giáo hội Tin lành Đấng Christ Việt Nam bị phá sản.
Nội bộ hội thánh UMCC mà y.
Hinie cầm đầu tại Mỹ cũng bắt đầu lục đục, nảy sinh mâu thuẫn.
Với sự hậu thuẫn của Nguyễn Đình Thắng, đối tượng cầm đầu tổ chức Ủy ban Cứu trợ Người vượt biển BPSOS.
Aga, một phần tử cốt cán, phụ tá thân cận của Y H'Hen Niê, tách khỏi UMCC.
Thành lập một tổ chức mới có tên gọi Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Viết tắt là CHPC.
Mưu đồ của chúng không thay đổi, đó là nhằm tập hợp lực lượng kích động tư tưởng ly khai tự trị.
Thành lập nhà nước Đề Ga của người đồng bào dân tộc thiểu số tại Tây Nguyên.
Tháng 9 năm 2020, AGA chính thức công bố logo nhận diện của tổ chức.
Tự xưng là mục sư đại diện, đồng thời chỉ đạo thành lập bộ khung tạm thời trong nước.
Đứng đầu là A Đảo ở xã Cờ Kiai.
Huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum, với vai trò làm hội trưởng.
Hai hội phó gồm Inuen Azun, trú tại huyện Krông Pắc, Đắk Lắk và Ipenie ở Sông Hinh, Phú Yên.
Tiếp đó là Ikakrep Bờ Á làm thủ quỹ và Hờ Teo Gia là hội viên.
Thông qua các tổ chức các hội thánh, các hoạt động sinh hoạt tôn giáo.
Thì số này lôi kéo và tập trung quần chúng tín đồ.
Lồng ghép những cái tư tưởng dân tộc hẹp hòi, ly khai tự trị vào để tập hợp lực lượng.
Tiến tới gây rối, biểu tình bạo loạn.
Và cái mục đích cuối cùng là để thành lập cái nhà nước riêng. Đi.
Nhà nước Dega tự trị ly khai khỏi Việt Nam.
Các đối tượng sử dụng tôn giáo như là một hình thức để tập hợp lực lượng.
Lợi dụng vấn đề tôn giáo để tập hợp lực lượng.
Và lôi kéo được số đông những người tham gia.
Khi mà có số đông người tham gia thì sẽ lợi dụng cái vấn đề.
Đó để mà lôi kéo quần chúng đám đông để tham gia vào các hoạt động chống phá.
Đảng, Nhà nước và gây mất ổn định an ninh chính trị trên địa bàn.
Từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 9 năm 2021, CH.
HPC đã phát triển 82 tín đồ tại 20 buôn làng ở 13 huyện thuộc tỉnh Đắk Lắk.
Gia Lai, Kon Tum, Phú Yên, Đắk Nông và Lâm Đồng.
Tuy nhiên, qua xác minh, để phô trương thanh thế và moi tiền của các đối tượng bên ngoài.
A Đảo và các đối tượng trong nước đã nâng khống lên là xây dựng được 24 điểm nhóm.
Với trên 700 tín đồ tham gia.
Lồng ghép trong những buổi lễ hát thánh ca, cầu nguyện.
Chúng tuyên truyền xuyên tạc chính sách của Đảng, nhà nước về nhân quyền, tự do tôn giáo.
Kích động tư tưởng.
Khai, tự trị, đấu tranh đòi tự do tôn giáo, tự quyết dân tộc.
Tiến tới thành lập tôn giáo riêng, nhà nước riêng. Chúng con.
Tất cả hoạt động của các số đối tượng trong nước được Aga tại Mỹ chỉ đạo.
Định hướng được Nguyễn Đình Thắng hỗ trợ đắc lực bằng việc tổ chức các khóa huấn luyện trực tuyến. Là người sắc tộc sau khi mục sư Aga.
Về xã hội dân sự cho số đối tượng này, đưa ra nước ngoài để làm nhân chứng vu cáo Việt Nam.
Đàn áp tín đồ Tin Lành ở Tây Nguyên. Song song với cái.
Chỉ đạo hình thành tổ chức nhen nhóm chống đối chính trị trong nước thì các đối tượng chỉ đạo.
Tất cả các số đối tượng ở bên trong tham gia vào các hoạt động tập huấn nhân quyền, hội họp trực tuyến.
Tìm mọi cách để thu thập các cái thông tin ở bên trong, rồi bịa đặt xuyên tạc vu cáo để chuyển ra bên ngoài.
Để các đối tượng ở bên ngoài mà trực tiếp là Nguyễn Đình Thắng chỉ đạo biên soạn lại thành những cái bản báo cáo.
Có nội dung sai lệch mang tính xuyên tạc, vu cáo đối với chính quyền Việt Nam.

Quyền con người, quyền tự do tôn giáo ở Việt Nam và trong khu vực.
Nếu mà Phun Rô đứng độc lập thì không làm được gì cả.
Bởi vì bản chất Phun Rô thì người dân người ta biết hết rồi.
Nhưng mà Phun Rô muốn làm được, muốn gây rối rồi gây bạo loạn.
Đạt được mục đích mà theo cái hiểu của cái tổ chức Phun Rô á.
Thành lập nhà nước cái gọi là DDA độc lập thì nó phải có quần chúng.
Mà muốn có quần chúng thì phải có một cái tổ chức tôn giáo nào đấy để mì lừa bịp mì quần chúng.
Thì ở đây là trước đây là có phun Tin Lành Đê Ga.
Như tôi đã phân tích trước, bây giờ là sang cái Tin Lành Đấng Christ.
Thì mục đích của Y Hinh Aga cũng như Y Dôn và Cờ Rơn.
Ở đây là đang lợi dụng chỗ này.
Cần phải nói thêm rằng, trong tổ chức Tin lành Đấng Christ Tây Nguyên CHBC.
Hai đối tượng đóng vai trò cầm đầu cốt cán là Aga và A Đảo.
Đều có quá khứ không mấy sạch sẽ.
Cả hai đều trú tại xã Cờ Khơi, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum.
Tháng 7 năm 2016, A Đảo xuất cảnh sang Đông Timor.
Dự Hội nghị Tự do Tôn giáo khu vực Đông Nam Á, SEAPOL.
Hắn đã tiếp xúc gặp gỡ nhiều đối tượng phản động lưu vong.
Theo sự xúi giục của Aga và Phrôlô lưu vong.
Trở về nước, A Đảo tích cực tổ chức cho người đồng bào dân tộc thiểu số Tây Nguyên xuất cảnh trái phép.
Và bị công an tỉnh Gia Lai bắt giữ ngày 18 tháng 8 năm 2000.
Hắn bị xử lý 5 năm tù về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Kết quả đấu tranh cho thấy, từ tháng 3 đến tháng 6 năm 2000.
Dưới sự hướng dẫn chỉ đạo của Aga, A Đảo đã tổ chức 3 đợt đưa được 10 người xuất cảnh trái phép sang Thái Lan, thu lợi hơn 40 triệu đồng.
Với Aga, tên này xuất cảnh sang Thái Lan vào năm 2000.
Sau đó sang Úc và được Y Hin Niên đưa về làm phụ tá tại Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ tại Hoa Kỳ.
Hiện nay là đối tượng đang bị công an tỉnh Gia Lai truy nã.
Với tội danh tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Dù không trải qua trường lớp thần học nào và cũng không được giáo hội Tin Lành nào phong chức phẩm.
Nhưng khi đứng ra thành lập CHPC với mục đích khuếch trương uy tín, tạo chỗ đứng để lôi kéo tín đồ.
Hắn tự nhận là mục sư đại diện.
Trò hề của Aga được ông mục sư cực đoan Nguyễn Công Chính vạch mặt.
Khi nội bộ UMCC chia rẽ.
Đấng Christ Tây Nguyên tiếp tục là một đòn mạnh mẽ vào ảo tưởng về một nhà nước ly khai tự trị. Trong các vụ biểu tình bạo loạn tại Tây Nguyên vào các năm 2001 và 2000.
Cũng với vỏ bọc tôn giáo, Tin lành Đề Ga, rồi sau đó là tà đạo Hà Mòn đã được các tổ chức Phun Rô Lưu Vong sử dụng.
Như một thứ vũ khí lợi hại để tập hợp lực lượng, kích động đồng bào.
Thì giờ đây, Tin lành Đấng Christ Tây Nguyên cũng là chiêu bài tương tự.
Đó là lợi dụng niềm tin, tín ngưỡng tôn giáo của đồng bào các dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên.
Để phục vụ cho mưu đồ thành lập nhà nước Đề Ga tự trị.
Xong, ý đồ đó đã sớm bị phát hiện.
Những đối tượng cốt cán cầm đầu của CHPC lần lượt bị bóc gỡ.
Đánh sập một âm mưu đen tối ngay từ khi còn trong trứng nước.
Chương trình Góc nhìn sự thật tuần này của chúng tôi cũng xin được dừng lại tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.